Chí Khăm Tài, Chủ tịch nước đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Liên minh chiến đấu Lào Việt Nam.
Thể hiện lòng tri ân sâu sắc trước những hy sinh mất mát và sự đoàn kết vì sự nghiệp giải phóng dân tộc của hai nước.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Bắc Xế và bà con Việt kiều đang sinh sống và làm ăn tại tỉnh Champasak.
Chủ tịch nước đã lắng nghe bà con bày tỏ tâm tư, nguyện vọng và tình cảm đối với đất nước.
Đánh giá cao những nỗ lực của cộng đồng người Việt Nam tại tỉnh Champasak trong thời gian qua.
Chủ tịch nước mong muốn bà con tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, xây dựng cộng đồng người Việt Nam tại địa bàn ngày càng vững mạnh.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương cũng như hướng về quê hương đất nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng ân cần thăm hỏi các hộ kinh doanh người gốc Việt tại tỉnh Champasak.
Bị thiệt hại trong vụ cháy chợ Đào Hương vào ngày 17 tháng 5 năm 2016 vừa qua.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước đã chuyển tặng số tiền 10.000 đô la Mỹ để giúp bà con khắc phục một phần thiệt hại.
Trong vụ cháy chợ Đào Hương và tặng 10.000 đô la Mỹ cho Hội người Việt Nam tại tỉnh Champasak để hỗ trợ các hoạt động chung của cộng đồng.
Chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao đã rời sân bay quốc tế tỉnh Champasak.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đi Phnom Penh để bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Học viện An ninh Nhân dân 25 tháng 6 năm 1946, 25 tháng 6 năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Học viện An ninh Nhân dân 70 năm xây dựng và phát triển.
Đến dự và chỉ đạo hội thảo có Thượng tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đây là hội thảo khoa học lớn được Bộ Công an tổ chức với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo.
Công an Việt Nam, lãnh đạo Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và lãnh đạo các bộ ban ngành trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Qua 50 bài tham luận, hội thảo đã đánh giá và làm rõ vai trò to lớn cũng như những thành tựu đạt được nổi bật của Học viện An ninh Nhân dân 70 năm qua.
Đồng thời chỉ ra những thời cơ, thách thức đối với Học viện An ninh Nhân dân trong thời gian tới.
Kiến nghị, đề xuất các giải pháp xây dựng, phát triển học viện sớm trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia.
Tầm nhìn khu vực. Trong cái hội thảo này thì chúng tôi cũng lắng nghe các ý kiến của các nhà khoa học để mà xác định đúng đắn cái vị thế vai trò của mình đối với sự nghiệp chung của cách mạng trong giai đoạn hiện nay.
Và cái quan trọng nữa là từ đó để tìm ra những cái nguyên nhân hạn chế cái hoạt động của chúng tôi trong thời gian vừa qua.
Và hướng tới những cái giải pháp mới để nâng cao hiệu quả.

Đào tạo và công tác xây dựng nhà trường trong thời gian tới đúng cái định hướng của Đảng và Nhà nước trong thời kỳ hiện nay.
Để vươn tới những mục tiêu vào năm 2020, học viện trở thành trường đại học trọng điểm của quốc gia.
Học viện An ninh nhân dân luôn là hội thảo không chỉ là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực hướng tới kỷ niệm. Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, tổ chức bộ máy của Học viện An ninh Nhân dân đã từng bước được xây dựng, kiện toàn theo mô hình của cơ sở giáo dục đại học trọng điểm.
Hiện nay, học viện đã có một viện nghiên cứu khoa học an ninh, 14 đơn vị giảng dạy và 18 đơn vị làm công tác quản lý giáo dục và tham mưu, phục vụ.
Học viện đã xây dựng được đội ngũ có hàng trăm cán bộ, giáo viên, trong đó có 60% đạt học vấn tiến sĩ, thạc sĩ.
Gần 12,5% được phong tặng danh hiệu cao quý Nhà giáo nhân dân và Nhà giáo ưu tú.
Gần 7% được phong học hàm giáo sư, phó giáo.

Các hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế của học viện không ngừng được nâng tầm, mở rộng.
Từ năm 2013, học viện đã trở thành thành viên chính thức thứ 53 của Hội nghị thường niên Hiệp hội các trường đào tạo cảnh sát quốc tế.
Qua thực tiễn đã chứng tỏ Học viện An ninh là đơn vị đào tạo đã cung cấp cho các đơn vị địa phương của lực lượng công an.
Nhiều cán bộ chiến sĩ ra công tác thực tiễn có chất lượng tốt.
Đặc biệt.
Là.
Đào tạo ra cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Nhạy bén, tinh thông về mặt nghiệp vụ.
Có lòng mưu trí, dũng cảm.
Và xử lý tình huống nghiệp vụ rất tốt.
Và chúng tôi cũng hy vọng là trong bối cảnh hội nhập quốc tế hiện nay.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Tác động ảnh hưởng đến an ninh quốc gia của chúng ta.
Đã và đang xuất hiện nhiều vấn đề mới về an ninh quốc gia.
Thì Học viện An ninh.
Kết hợp với các đơn vị thực tiễn.
Nhất là đơn vị Tổng cục An ninh chúng tôi.
Để nghiên cứu những vấn đề mới về an ninh nổi lên.
Để bổ sung cho hệ thống lý luận.
Nó sát với thực tiễn.
Nhằm đáp ứng yêu cầu đòi hỏi.
Của cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia ngày càng cao.
Phát biểu kết luận tại hội thảo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá rất cao những thành tựu.
Và đóng góp to lớn của Học viện An ninh.

Đối với sự nghiệp cách mạng nói chung.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng lực lượng công an nói riêng.
Đồng thời cũng nhấn mạnh.
Nhân dịp này, tôi cũng đề nghị lãnh đạo các tổng cục.
Các cục của bộ, giám đốc công an các địa phương.
Chú trọng quan tâm, phối hợp chặt chẽ với các học viện.
Nhà trường trong việc tiếp cận thông tin.
Phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ mới.
Tham gia tích cực vào quá trình đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ của các học viện, nhà trường.
Trong Công an Nhân dân nói chung.
Và Học viện An ninh Nhân dân nói riêng.
Toàn thể các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, giáo viên, công nhân viên của học viện.
Phải phát huy truyền thống tự lực tự cường.
Xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ giảng dạy.
Cán bộ quản lý, đổi mới mọi mặt công tác nhà trường.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng đào tạo.
Xứng đáng với truyền thống 70 năm.
Của Học viện An ninh Nhân dân.
Sớm đưa học viện trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia.
Tầm nhìn khu vực.
Vào chiều nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi làm việc với Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Và tập thể đảng ủy, lãnh đạo Cục Đào tạo.
Để nghe báo cáo về công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân thời gian qua.
Định hướng những mặt công tác trọng tâm về giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân thời gian tới.
Tại buổi làm việc.
Thiếu tướng Đỗ Ngọc Cẩn, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đại tá Nguyễn Văn Ly, Cục trưởng Cục Đào tạo.
Đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về tình hình kết quả công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân thời gian qua.
Ngoài ra, các đại biểu đã nêu những khó khăn thuận lợi.
Và đề xuất phương hướng giải pháp nhằm nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân hiện nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, đánh giá cao những kết quả thành tích.
Và cố gắng đạt được của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân nói chung.
Cục Đào tạo nói riêng trong công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân thời gian qua.
Chỉ đạo một số công tác trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tiếp theo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Cục Đào tạo cần làm tốt chức năng, nhiệm vụ được giao.
Rà soát hệ thống các trường cần tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ công an theo tinh thần đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục, đào tạo của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Trọng tâm, cần tiếp tục triển khai quyết định số 1229 QĐ-TTg ngày 22 tháng 7 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án quy hoạch tổng thể nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo của các cơ sở đào tạo bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Đáp ứng tốt nhất yêu cầu đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực, phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng nêu rõ.
Nâng cao chất lượng dạy và học là đòi hỏi cấp thiết, lấy chất lượng là mục tiêu hàng đầu.
Việc chú trọng đến các vấn đề như đào tạo sau đại học, bồi dưỡng chức danh chất lượng đào tạo gắn với mục tiêu xã hội hóa giáo dục.
Phân cấp cho các trường nhưng tránh buông lỏng quản lý, cần kiểm tra đánh giá chất lượng các trung tâm.
Là đòi hỏi tất yếu khách quan trong công tác giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Phát huy truyền thống vẻ vang trong chặng đường 35 năm xây dựng, trưởng thành và phát triển.
8 tháng 6 năm 1981.
mười tám tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Sáng nay, đoàn công tác Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức về nguồn và các hoạt động xã hội tình nghĩa.
Tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, nơi khởi nguồn của lực lượng công an nhân dân.
Tại khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương, Trung tướng Nguyễn Xuân Mười, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã tổ chức dâng hương tại tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã báo cáo truyền thống 35 năm vẻ vang xây dựng và phát triển của Tổng cục.
Với nhiều phần thưởng cao quý như Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Quân công hạng nhất, Huân chương Độc lập hạng nhất.
Và nhiều tập thể cá nhân được vinh dự trao tặng nhiều danh hiệu anh hùng, huân huy chương.
Đây là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước đối với những cống hiến quan trọng của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Trong suốt chặng đường 35 năm qua.
Trên tất cả các lĩnh vực công tác, Tổng cục Chính trị đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Cán bộ chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân hứa nguyện phát huy truyền thống 35 năm qua.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, xây dựng đơn vị và Tổng cục vững mạnh toàn diện.
Khẳng định vị thế Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân xứng đáng là cơ quan chiến lược về công tác Đảng, công tác chính trị.
Góp phần xây dựng công an nhân dân cách mạng trong sạch và vững mạnh.
Tại xã Minh Thanh, xã đặc biệt khó khăn của huyện Sơn Dương.
Thay mặt lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Trung tướng Nguyễn Xuân Mười.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã trao tặng kinh phí 100 triệu đồng.
Lắp đặt 6 hệ thống máy lọc nước cho trường mầm non Minh Thanh.
Các đơn vị Tổng cục đã tặng quà động viên cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và gia đình chính sách khó khăn trên địa bàn xã.
Và tổ chức trao tặng kinh phí xây dựng công trình thanh niên ở thôn Lê, xã Minh Thanh.
Đoàn cũng đã đến thăm tặng quà gia đình thương binh Nguyễn Ngọc Vĩ là thương binh hạng 1 trên 4.
Bằng những cái hoạt động thiết thực đó và những món quà hết sức ý nghĩa đó.
Thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ đưa vào sử dụng.
Để góp phần nâng cao cái đời sống vật chất cũng như là đời sống tinh thần của người dân xã Minh Thanh.
Ta đã huy động được hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên của các đơn vị trực thuộc Tổng cục.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Trích một phần ngày công lao động rồi thu nhập của bản thân.
Để giúp cho những cơ sở vật chất có ý nghĩa trên địa bàn.
Chúng tôi nghĩ những hoạt động này là hoạt động rất có ý nghĩa.
Để tuổi trẻ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Các đơn vị, các học viện trường Công an Nhân dân.
Thêm một lần nữa ý thức được trách nhiệm của mình.
Về nguồn, về với nơi mà cha anh mình đã học tập công tác chiến đấu.
Để trưởng thành như ngày hôm nay.
Có được cái truyền thống của Tổng cục chúng ta như ngày hôm nay.
Cũng trong sáng nay, các hoạt động xã hội tình nghĩa của các đơn vị học viện, trường Công an Nhân dân.
Đã tổ chức đồng loạt tại 11 xã thuộc huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Những món quà ý nghĩa được trao tặng là lời tri ân của thế hệ cán bộ chiến sĩ Tổng cục Chính trị.
Công an nhân dân, đồng thời giáo dục truyền thống trong chặng đường 35 năm Tổng cục.
Góp phần cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Phấn đấu hoàn thành các nhiệm vụ trong thời gian tới.
Bản tin Nhật ký an ninh xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Thông tin mới nhất về công tác tìm kiếm chiếc máy bay Su 30 MK2.
Mang số hiệu 8585 bị mất liên lạc khi làm nhiệm vụ bay huấn luyện.
Ngay trong chiều nay, quân khu 4.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã thành lập Sở Chỉ huy.
Tại Ban Chỉ huy quân sự thị xã Cửa Lò.
Để họp bàn triển khai phương án tìm kiếm.
Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Hải đội 137 Hải quân vùng 1.
Đã vận chuyển lương thực, thực phẩm và nước.
Lên tàu HQ hai một.
Để tiếp tế cho lực lượng tìm kiếm trên biển.
Thiết bị dò tìm hộp đen tàu bay.
Cũng đã được đưa ra khu vực tìm kiếm.
Ngay trong chiều nay, một tàu cứu hộ.
Đã phát hiện vệt dầu loang cách đảo mắt.
Đến 19 km.
Ngoài việc huy động chính quyền địa phương và ngư dân.
Tiến hành tìm kiếm, Hải đội biên phòng cũng đã.
Điều 3 tàu cùng 35 cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tìm kiếm ở khu vực trên.
Với phương châm ưu tiên cứu người là trên hết.
Đồng thời tạm thời dừng.
Việc bay huấn luyện với toàn bộ máy bay.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Của Bộ Quốc phòng, Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Bộ Quốc phòng.
Tập trung tìm mọi biện pháp và huy động lực lượng.
Phương tiện khẩn trương tìm kiếm.
Chiếc máy bay Su 30 MK2.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Quốc phòng tập trung tìm mọi.
Biện pháp và huy động lực lượng phương tiện.
Khẩn trương tìm kiếm cứu nạn phi công và máy bay.
Trong vụ việc nêu trên.
Tổ chức giải quyết tốt hậu quả, điều tra xác minh.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc và tiến hành.
Rà soát, kiểm tra toàn bộ các quy trình.
Trong công tác chỉ huy, điều hành bay.
Đảm bảo kỹ thuật hàng không để kịp thời.
Tổ chức rút kinh nghiệm cho công tác đảm bảo an toàn bay.
Không để xảy ra vụ việc tương tự.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa.
Và các bộ Giao thông vận tải, Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn căn cứ chức năng.
Nhiệm vụ phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả vụ tai nạn xảy ra.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc quy mô cực lớn.
Với số tiền lên đến 7,6 nghìn tỷ đồng.
Vừa bị Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an các thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Tỉnh Thanh Hóa, Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong đường dây đã bị bắt giữ.
Đường dây này do Bùi Khắc Hiền.
Trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài sản trị giá.
Gồm một ô tô Mercedes.
Số tiền 200 triệu đồng.
Nhiều thiết bị để đánh bạc và sổ sách giấy tờ.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định.
Từ tháng 6 năm 2015 đến nay.
Các đối tượng đã đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Thông qua các trang mạng.
Với số tiền lên tới 7,6 nghìn tỷ đồng.
Hệ thống con bạc tham gia đường dây.
Đến từ nhiều tỉnh thành phố khác nhau trên cả nước.
Hai đối tượng.
Trần Quốc Toàn.
Trú tại huyện Mỹ Xuyên.
Và Châu Văn Định.
Trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị công an tỉnh Sóc Trăng tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 13 tháng 6.
Tại đường Trần Hưng Đạo.
Hai đối tượng đã cướp chiếc điện thoại.
Của một phụ nữ đi đường rồi bỏ chạy.
Đối tượng Toàn đã bị bắt giữ khi chạy đến thị trấn Mỹ Xuyên.
Huyện Mỹ Xuyên.
Riêng đối tượng Định cũng bỏ trốn và đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 5 đến nay.
Đã thực hiện trót lọt ba vụ cướp giật.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Riêng đối tượng Lịnh đã cùng đối tượng Lý Hoài Nam.
Trú tại huyện Mỹ Xuyên.
Thực hiện hai vụ cướp giật khác trên địa bàn.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ án giết người.
Là do mâu thuẫn phát sinh.
Từ trong cuộc sống hàng ngày của mỗi người.
Do vậy, nếu những mâu thuẫn này không được hòa giải kịp thời.
Sẽ dẫn đến những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Phóng sự mà chúng tôi thực hiện.
Ghi nhận về tình trạng này trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Sẽ phần nào giải đáp câu hỏi.
Cần làm gì để giải quyết những mâu thuẫn phát sinh?
Trong quần chúng nhân dân.
Và làm thế nào để đẩy lùi tội phạm cố ý gây thương tích?
Và trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Và lực lượng công an đến đâu.
Đối tượng Lý Kim Pham.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọn Ngòi.
Xã Ngòi A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Bị bắt giữ về hành vi giết người.
khoảng mười tám h ngày hai mươi bốn tháng bốn
Trong khi giúp việc tại đám ma của một người cùng thôn.
Đối tượng Lý Kim Pham.
Và ông Lý Phúc Tiến đã xảy ra mâu thuẫn.
Ngay lập tức, đối tượng Pham đã dùng dao.
Chém 6 nhát liên tiếp vào đầu ông Tiến.
Hậu quả làm ông Tiến tử vong ngay tại chỗ. Ông đến đằng sau thì đấm thì nhói phát thì xuống toàn thân thì tê tê, thế là chạy lên đi vào nhà, xong là bước bước vào nhà lên hè rồi, lên chân giam lên hè rồi là thấy giật quay lại, lại thì quay lại nhìn thấy con dao thì thấy phang luôn rồi. Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hầu hết.